Thời gian gần đây, anh Lê Thành Trung ở thôn 6, xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã gây chú ý với mô hình nuôi các loại côn trùng và bò cạp.
Bước đầu mô hình này phát triển tốt và được chọn làm điểm để nhân rộng.
Mặc dù quê gốc ở huyện Triệu Phong nhưng anh Lê Thành Trung được sinh ra và sống ở miền Tây trong thời gian khá dài.
Quá trình sống ở đây, anh đã học hỏi kinh nghiệm của một số hộ dân về kỹ thuật nuôi côn trùng và bọ cạp.
Sau khi trở về quê sinh sống, anh đã ấp ủ đầu tư nuôi một số loại côn trùng để vươn lên làm giàu.
Bước đầu mô hình này phát triển tốt.

bước đầu mô hình này phát triển tốt
mặc dù quê gốc ở huyện triệu phong nhưng anh đã học hỏi kinh nghiệm của một số hộ dân về kỹ thuật nuôi côn trùng và bọ cạp